Thưa quý vị và các bạn, cách đây 75 năm, ngày 25 tháng 8 năm 1900.
Người dân ở thủ đô Paris của nước Pháp đã tràn xuống đường để chứng kiến một thời khắc lịch sử trọng đại.
Ngày Paris được hoàn toàn giải phóng khỏi ách thống trị của phát xít Đức.
Trong tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân hôm nay, ngày 25 tháng 8.
Mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những diễn biến nổi bật và ý nghĩa của sự kiện lịch sử này.
Nhắm tới mục tiêu lâu dài của chiến tranh là bành trướng về phía đông để mở rộng không gian sinh tồn cho người Đức.
Năm 1940, Hitler hoàn thành cuộc chinh phục Ba Lan, gia tăng đáng kể tiềm lực quân sự và phát triển kế hoạch tấn công Pháp.
Sư đoàn quân đội Đức tiến đánh Pháp, chiếm lấy Paris và toàn bộ nước Pháp.
Hitler đã lập nên một chính phủ bù nhìn tại đây, giúp Đức dễ dàng kiểm soát hệ thống thuộc địa của Pháp ở châu Phi.
Để vơ vét của cải, xây mộng bá chủ thế giới.
Phát xít Đức đã cho xây hàng loạt trại tập trung ở châu Âu để bắt giữ và hành quyết tù binh, tội phạm chính trị.
Gây nên sự phẫn nộ cho quân đồng minh.
Mùa hè năm 1944, hàng triệu quân đồng minh đã tụ họp ở Anh, Pháp.
Chuẩn bị cho cuộc đổ bộ lớn chưa từng có trong lịch sử nhân loại vào bãi biển Normandy.
Trên bầu trời, 12.000 máy bay vừa tiến hành không chiến, vừa trút hàng loạt trận mưa bom xuống các vị trí quân Đức.
Hơn 38 vạn lính Đức dựa vào bãi mìn, hầm ngầm, bong ke vững chắc với hỏa lực mạnh cố thủ.
Cuộc chiến này đã gây thiệt hại nặng nề cho đội quân phát xít trên.
Sau khi giành lợi thế lớn trong chiến dịch Normandy, phe đồng minh tiếp tục tiến vào giải phóng Paris. Goebbels.
Bắt đầu từ chiến dịch Normandy, Xô Viết và quân đồng minh đã đoàn kết.
Tập trung lực lượng đánh vào những sào huyệt quan trọng nhất của Đức Quốc xã.
Sau khi giành được lợi thế trong cuộc chiến tại Normandy ngày 24 tháng 8.
Quân đồng minh đã chọc thủng hành lang bảo vệ ở phía đông Paris.
Kết hợp cùng quân đội Pháp đã dọn dẹp tàn dư còn lại của quân phát xít tại đây.
Giáng một đòn đau vào phe trục của quân phát xít.
Ngày 25 tháng 8 năm 1944, Thống đốc Paris, tướng Dietrich von Choltitz của Đức.
đã được giao trách nhiệm kêu gọi ngừng bắn. Paris được giải phóng.
Hàng ngàn tù binh của phát xít Đức đã bị bắt và tạm giam.
Người dân Paris đổ xuống đường ăn mừng chiến thắng.
Tướng Charles de Gaulle đã tái cơ cấu chính phủ Pháp.
Trong niềm hoan hỉ, ông đã tổ chức lễ diễu binh chiến thắng.
Cùng với lực lượng kháng chiến quân Pháp và quân Mỹ.
Từ Khải Hoàn Môn xuống Điện Élysée.
Trận giải phóng Paris có ý nghĩa lịch sử như sự kết thúc thắng lợi của chiến dịch Normandy đẫm máu vào mùa hè.
Trong khi người châu Âu coi sự kiện này là một bước ngoặt cho cuộc chiến.
Nói cách khác, sự kiện giải phóng Paris đã giải phóng nước Pháp với thắng lợi hoàn toàn của phe đồng minh.
Trận chiến này đã tạo điều kiện thuận lợi cho nước Pháp đứng lên thoát khỏi bọn phát xít xâm lược.
Đặc biệt, thắng lợi của trận chiến này đã tạo ra bước ngoặt lớn cho cuộc chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Vì đã góp phần làm sụp đổ sức mạnh quân đội Đức.
Và là điều kiện thuận lợi để Hồng quân Liên Xô nhanh chóng giải phóng các nước Đông Âu thoát khỏi họa phát xít vào tháng 5 năm một nghìn.
Xuất phát từ tình yêu đối với Paris, tướng Dietrich von Choltitz của Đức.
Thời đó đã không tuân theo lệnh phá hủy toàn bộ thành phố từ Hitler.
Paris ngày nay vẫn giữ được những công trình kiến trúc vĩ đại từ những ngày đầu tiên được giải phóng.
Được biết đến là kinh đô của ánh sáng, kinh đô của thời trang.
Hàng năm, cứ vào ngày 25 tháng 8, người dân Paris lại long trọng tổ chức diễu hành.
Theo cung đường quân đồng minh tiến vào giải phóng thành phố năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Để kỷ niệm ngày chiến thắng trong lịch sử.